Những ngày qua, số ca mắc mới mỗi ngày tại Hà Nội liên tiếp đạt đỉnh.
Đặc biệt tối ngày 15 tháng 12, Hà Nội bất ngờ tăng vọt ca mắc lên 1.357, có 611 ca cộng đồng.
Những con số này có thể dễ dàng lý giải cho thực trạng F0 đang mòn mỏi chờ đi cách ly tại thủ đô.
Có kết quả xét nghiệm dương tính, nhưng một số F0 vẫn phải nhiều ngày chờ xem mình sẽ tự đi cách ly tại nhà hay đưa đi điều trị.
Ngày 8 tháng 12, vợ anh Phạm Viết Đông ở trung cư HH3A Linh Đàm.
Phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai có kết quả xét nghiệm dương tính với nCoV bằng xét nghiệm real time PCR.
Tại một phòng khám trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Nhận tin, anh lập tức báo với trưởng tầng của khu trung cư để thông báo cho lực lượng y tế.
Một ngày sau, toàn bộ cư dân chung tầng với gia đình anh Đông được lấy mẫu xét nghiệm.
Ngày 11 tháng 12, kết quả test nhanh cho thấy anh và hai con dưới 12 tuổi cũng dương tính.
Từ đó đến nay gia đình tôi vẫn tự cách ly tại nhà.
Trung tâm y tế phường không liên lạc hay hướng dẫn gì, nhất là khi hai con tôi chưa được tiêm vaccine, anh kể.
Ngoài nỗi khổ vì Covid, gia đình anh còn phải chung sống với số rác thải sinh hoạt một tuần qua chất đống trong nhà.
Không có nhân viên y tế đến thu dọn riêng hoặc ai hướng dẫn tôi cách xử lý, lượng rác mỗi ngày một lớn, anh Đông nói.
Anh nói rất thông cảm với lực lượng y tế phường bởi nhân lực ít, trong khi số ca nhiễm và ca liên quan ngày càng nhiều.
Cơ quan chức năng nên có những hướng dẫn để.
Người dân biết cách phòng tránh hoặc hướng điều trị F tại nhà thay vì ngó lơ, anh Đông nói.
Các cư dân sống cùng tầng cũng rất hoang mang, nhất là khi F0 ban đầu đã lây cho ba người khác.
Anh Vũ Đình Phong, 40 tuổi, trường tầng nơi gia đình anh Đông đang ở, nói.
Anh đã đại diện cư dân gửi đơn cầu cứu tới Ủy ban dân phường Hoàng Liệt về 4 F0 không được quan tâm.
Theo anh Phong, dù cách ly tại nhà hay đi tập trung, phường cần có hướng dẫn cụ thể để người dân biết nên làm gì.
Rác thải y tế xử lý ra sao, cấp phát thuốc như thế nào.
Hiện phường đã trao đổi trực tiếp với Trung tâm Y tế quận Hoàng Mai để đơn vị đôn đốc đề nghị CDC Hà Nội.
Trả kết quả pcr sớm đối với bốn trường hợp trên, từ đó sẽ có các biện pháp phù hợp.
Liên quan đến các trường hợp F phải ở nhà chờ để đi cách ly tập trung, một chuyên gia dịch tễ của Hà Nội khuyến cáo.
Người dân cần bình tĩnh, tự cách ly tại nhà trong bối cảnh F đang gia tăng.
Theo chuyên gia này, Hà Nội cũng chuyển đổi tư duy từ quản lý không Covid, Zero Covid sang quản lý rủi ro, giảm thiểu tử vong.
Theo thống kê, 80 85% bệnh nhân nhẹ hoặc không triệu chứng.
Trong thời gian đợi kết quả xét nghiệm pcr, bệnh nhân cần bình tĩnh và tự cách ly.
Vị này nói và cho biết ở nhà tự điều trị có thể còn tốt và thoải mái hơn vào khu thu dung điều trị.
Điều quan trọng là nhân viên y tế cơ sở phải biết cách điều phối.
Nếu F chuyển nặng, cần chuyển ngay tuyến trên, giảm thiểu nguy cơ tử vong.
Riêng gia đình anh Đông, đến tối ngày 14 tháng 12, trạm y tế phường đã gọi điện hỏi thăm.
Hỗ trợ lương thực.
Thực phẩm, nước khử khuẩn cho gia đình cũng như được hướng dẫn cách xử lý rác thải.
Bằng cách để riêng, có nhân viên y tế đến thu gom hàng ngày.
Phường cũng cử người đến test để kiểm tra tải lượng virus và có hướng dẫn biện pháp phòng chống dịch.
Anh cho biết sức khỏe 4 thành viên đã ổn định, không nhất thiết phải đến cơ sở y tế để điều trị.
Khác với Hà Nội mới triển khai hướng cách ly F0 tại nhà vài tuần trở lại đây.
Sống chung với F0 đã không còn là khái niệm xa lạ với nhiều người Sài Gòn lúc này.
Thân nhân của họ làm gì để vừa chăm sóc người bệnh, vừa giữ mình không bị nhiễm COVID-19?
Phát hiện có các triệu chứng nhiễm covid mười chín, bà Nguyễn Thị Mai, 63 tuổi, ngụ phường 14 quận 5.
Lập tức báo với y tế phường để được kiểm tra sức khỏe ngay trong ngày 27 tháng 11.
Kết quả kiểm tra sức khỏe, bà Mai là F, các thành viên trong gia đình đều âm tính với covid mười chín.
Vài ngày sau, chồng bà cũng trở thành F.
Thấy hai vợ chồng chỉ cảm sốt thông thường, bà Mai quyết định cách ly điều trị tại nhà.
Thay vì đến bệnh viện để chăm sóc y tế.
Nhà rộng rãi, bà Mai và chồng cách ly trong một tầng riêng và được hai con gái chăm sóc chú đáo.
Ngay từ lúc phát hiện bệnh, phường lập tức phát túi thuốc, đưa vợ chồng bà vào nhóm Zalo điều trị F của phường.
Nên ai nấy đều tinh thần rất thoải mái, không lo lắng hay sợ hãi.
Hàng ngày, chị Nguyễn Thảo Nguyên, 33 tuổi, con gái bà Mai, đều dậy sớm nấu thức ăn cho ba mẹ.
Cũng thường xuyên thăm hỏi, động viên họ sớm vượt qua COVID-19.
Dù chị em chị Nguyên không nhiễm bệnh, nhưng ai ở phòng nấy, hạn chế tiếp xúc với nhau tuyệt đối.
Và chỉ trò chuyện với nhau qua mạng xã hội.
Ở nhà nhưng ai nấy đều tuân thủ 5K, tuyệt đối 24/24, không một phút lơ là vì đang sống chung với F0.
Thậm chí gia đình tôi đeo khẩu trang suốt, có ngủ mới dám tháo ra thôi.
Nhờ như vậy mà tôi cùng em gái vẫn bình thường, không bị lây bệnh dù sống cùng nhà với ba mẹ, chị Nguyên nói thêm.
Mỗi ngày, chị tranh thủ dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ nhất có thể.
Vì dùng chung một nhà vệ sinh ở tầng trệt nên sau mỗi lần sử dụng thì thành viên nào cũng khử khuẩn tất cả các ngõ ngách, tay nắm để giữ an toàn cho người sau.
Chị Mai tâm sự thời gian đầu sinh hoạt làm việc khi trong nhà có F là hết sức khó khăn vì mọi thứ đều đảo lộn.
Tuy nhiên dần dà các thành viên đều thích nghi và dần quen.
Sau 7 ngày điều trị COVID-19 tại nhà, bà Mai mừng nói là bà đã test nhanh âm tính, sức khỏe của chồng vẫn rất ổn định.
Người phụ nữ hy vọng cả nhà sẽ sớm khỏi bệnh, trở lại với nhịp sống của Sài Gòn.
Tình hình dịch bệnh có chiều hướng phức tạp trở lại trong khi Tết lại đang đến gần.
Nỗi lo vì dịch bệnh mà không thể trở về quê sum họp gia đình đang là nỗi bận tâm của không ít những người con xa quê.
Cùng với đó, những quy định cách ly của địa phương liên tục thay đổi cũng khiến người dân phân vân không biết có nên về quê đón Tết hay không.
Thúy là nhân viên ngân hàng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cuối năm luôn là thời điểm bận rộn nhất nên.
Cô đều về quê ăn Tết vào ngày 28 đến 29 tháng Chạp.
Thời gian nghỉ cũng không được nhiều.
Đến ngày mùng 4 mùng 5, cô đã chuẩn bị vào lại thành phố, quay lại với công việc.
Năm nay do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, nhiều địa phương ra quy định cách ly ít nhất 7 ngày với người dân về từ vùng dịch, đặc biệt ở các tỉnh phía Nam.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Quy định này khiến những lao động xa quê như Thúy phải cân nhắc lại quyết định đón Tết cùng gia đình.
Mình chỉ được nghỉ Tết khoảng một tuần nhưng buộc cách ly 7 ngày.
Chưa kể thời gian di chuyển.
Tính ra thời gian nghỉ không đủ để cách ly y tế tại nhà.
Như vậy thì chẳng ai dám về, Thúy nói.
Tương tự, Thúy kể nhiều bạn bè đồng nghiệp của cô cũng đang xem xét ở lại thành phố Hồ Chí Minh trong dịp Tết Nguyên đán.
Trước mắt, chưa ai dám đặt hay mua vé tàu xe, máy bay về quê vì không lường trước được tình hình dịch bệnh cũng như các quy định cách ly y tế của địa phương.
Những ngày gần đây, khi quê nhà Cà Mau ghi nhận số ca nhiễm tăng mạnh, có ngày đứng đầu cả nước về số ca dương tính mới.
Kiều Anh, sinh viên năm cuối Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh rơi vào trạng thái bất an.
Mình liên tục theo dõi thông tin để đặt vé máy bay, nhưng đến giờ vẫn không thể chắc chắn có thể về hay không.
Khi tình hình càng phức tạp, những cuộc gọi về nhà cũng có cảm giác nặng nề hơn, mọi người đều lo lắng.
Về quê sẽ phải cách ly tại nhà 7 ngày nên Kiều Anh sẽ sắp xếp lịch để về sớm hơn.
Mọi năm cô thường về nhà những ngày cận Tết, không bao giờ phải đắn đo chuyện phương tiện đi lại hay thời gian.
Năm nay thì khác.
Mình chuẩn bị kế hoạch sớm hơn cả vài tháng, sợ đi xe khách có thể lây nhiễm bệnh nên mình chọn đi máy bay.
Ở nhà còn có ông bà, trẻ nhỏ nên mình hạn chế mọi trường hợp có thể gây lây nhiễm, không dám tụ tập hay đi du lịch trong thời gian này.
Năm nay, Kiều Anh quyết định sẽ đón một cái Tết dài ngày, dành thời gian để thực sự sum vầy với gia đình.
Cô đã sắp xếp để bàn giao lại hết công việc, sẽ ở lại quê khoảng một tháng cho đến kỳ thực tập vào tháng 3.
Điều mình sợ nhất lúc này là dịch căng thẳng, quê mình có thể phong tỏa và không thể về.
Cảm giác không biết ngày mai sẽ có chuyện gì xảy đến, mình chỉ muốn được bình an về sum họp với gia đình thôi.
Có thể nói, hiện tại xét nghiệm là bước rất quan trọng giúp giảm sự lây lan của COVID-19, nhưng hiện có nhiều quan điểm sai lầm về cách thức này.
Sau đây sẽ là một số sai lầm trong việc xét nghiệm COVID-19 mà nhiều người dễ mắc phải và hướng dẫn cách sử dụng các xét nghiệm một cách chính xác.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC Mỹ khuyến cáo nên xét nghiệm trong những trường hợp sau đây.
Đầu tiên là nên xét nghiệm khi có triệu chứng của covid mười chín.
Tiếp xúc gần với người bị nhiễm COVID-19 nên xét nghiệm 5 đến 7 ngày sau khi tiếp xúc, theo Every Health.
Khi tham dự các cuộc tụ họp đông người.
Khi chuẩn bị gặp người bị ức chế miễn dịch hoặc người cao tuổi cũng nên xét nghiệm nhanh tại nhà để tránh vô tình lây nhiễm cho họ.
Tiến sĩ Tara Swift, phó giáo sư giảng dạy về dịch tễ học tại Đại học Drexel, Mỹ.
Cho biết. Về xét nghiệm kháng nguyên có thể bỏ sót trường hợp bị nhiễm COVID-19 ở mức độ thấp.
Để chắc chắn, bạn cần phải làm xét nghiệm kháng nguyên một lần nữa, thường là từ 24 đến 48 giờ sau.
Hoặc phải làm tiếp xét nghiệm PCR để xác nhận, tiến sĩ Swift nói.
Không nên chủ quan khi có kết quả âm tính, vì nếu làm xét nghiệm quá sớm trong giai đoạn ủ bệnh, mức độ virus còn quá thấp, kết quả cũng có thể âm tính.
Nhiều người không thể chịu được cảm giác tăm bông cắm sâu vào mũi họng.
Vì vậy chỉ đưa tăm bông đến giữa chừng ở mũi, tiến sĩ Melanie Squid từ phòng khám Mayo Clinic Mỹ cho biết.
Cũng có thể do trong quá trình đưa tăm bông vào mũi, que bị gập lại và không vào đủ sâu trong mũi.
Nhưng muốn có kết quả chính xác phải lấy mẫu ở sâu trong mũi họng.
Một nghiên cứu được công bố trên tạp chí học PLOS ONE vào tháng 7 năm 2021 cho thấy.
Các xét nghiệm sử dụng tăm bông ở sâu trong mũi có độ chính xác 98.
Trong khi lấy mẫu ở vị trí nông hơn có độ chính xác từ 82 đến 88.
Khi làm xét nghiệm COVID-19 tại nhà, điều quan trọng là phải tuân theo các chỉ dẫn thật chính xác.
Nếu đi chệch hướng dù chỉ một chút, kết quả có thể không chính xác.
Ví dụ, với xét nghiệm hướng dẫn yêu cầu ngoáy mũi trong 5 đến 10 giây.
Nếu ngoáy trong khoảng thời gian ngắn hơn, có thể không lấy đủ mẫu cho xét nghiệm để tìm dấu hiệu của virus.
Tương tự, nếu xét nghiệm yêu cầu chính xác 3 giọt dung dịch được cho vào khay.
Cho nhiều hơn hoặc ít hơn có thể làm cho chức năng xét nghiệm hoạt động không đúng.
Chuyển sang những tin tức về dịch bệnh tại các điểm nóng trên thế giới.
Mới đây, giám đốc của Cơ quan An ninh Y tế Anh Jenny Harris cho rằng.
Biến chủng Omicron có thể là mối đe dọa đáng kể nhất với quốc gia này.
Kể từ khi đại dịch bùng phát, khi trong 3 tuần, Anh đã có 10.000 ca Omicron.
Tôi chắc chắn số liệu trong vài ngày tới sẽ khá đáng kinh ngạc so với tốc độ lây lan.
Mà chúng ta từng thấy ở các biến chủng trước, bà Harry nói trước một ủy ban bao gồm các nghị sĩ Anh.
nguy cơ bản thông tin
Tiềm ẩn thực sự đang hiện hữu.
Tôi muốn nhấn mạnh rằng chúng ta vẫn đang tìm hiểu về biến chủng mới.
Với mức độ gây bệnh nặng của nó, khả năng nhập viện, tử vong.
Người đứng đầu cơ quan an ninh y tế Anh cho hay.
Nói thêm rằng mọi thứ vẫn còn ở giai đoạn ban đầu nên chưa thể đưa ra kết luận.
Tuyên bố của bà Harry được đưa ra ngay trước khi Anh ghi nhận kỷ lục 78.610 ca bệnh trong vòng 24 giờ.
Mức tăng chưa từng có kể từ khi đại dịch bùng phát.
Số ca bệnh mới tăng hơn 20.000 ca so với một ngày trước đó.
Sự gia tăng chóng mặt các ca nhiễm diễn ra trong bối cảnh Omicron.
Đang lây lan với tốc độ đáng báo động ở Anh.
Ca nhiễm Omicron đầu tiên được phát hiện tại Anh hôm 27 tháng 11.
Tính tới hiện tại, nước này ghi nhận hơn 10.000 ca nhiễm biến chủng mới.
Trong đó có một ca tử vong.
Các chuyên gia y tế Anh dự đoán con số thực tế có thể còn cao hơn nhiều so với số liệu thống kê này.
Anh hiện mới chỉ ghi nhận hơn 10 ca nhiễm Omicron nhập viện.
Tuy nhiên, các quan chức y tế cảnh báo số lượng ca nhiễm quá lớn.
Có thể khiến các trường hợp.
Thiệt mạng gia tăng và đẩy hệ thống chăm sóc sức khỏe vào tình trạng quá tải.
Chúng tôi không biết điều gì sẽ xảy ra, nhưng các dấu hiệu hiện tại cho thấy đợt dịch lần này.
Có thể lây lan mạnh hơn nhiều so với đợt dịch thời điểm này vào năm ngoái.
Chúng tôi đang chuẩn bị cho điều đó, bà Harry nói thêm.
Còn tại Hàn Quốc, quốc gia này có thể phải điều chỉnh kế hoạch sống chung đại dịch.
Khi số ca nhiễm mới, số ca tử vong do COVID-19 lập kỷ lục mới.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA cho biết.
Trong ngày 15 tháng 12, nước này ghi nhận 7.850 ca COVID-19 mới.
Chủ yếu là ca nhiễm trong cộng đồng.
Đây là ngày có số ca nhiễm trong ngày cao nhất ở Hàn Quốc kể từ khi đại dịch bùng phát.
Số ca nhiễm mới riêng ở Seoul lần đầu tiên vượt 3.000 ca.
Số bệnh nhân COVID-19 thể nặng tại Hàn Quốc cũng lên mức cao nhất từ trước đến nay là 964 trường hợp.
Trong ngày, Hàn Quốc ghi nhận 70 ca tử vong.
Nâng tổng số ca tử vong do COVID-19 ở nước này lên 4.456 ca.
Số ca tử vong đã lập kỷ lục 94 trường hợp vào hôm qua.
Mặc dù tốc độ lây lan COVID-19 ở Hàn Quốc vẫn tương đối thấp so với các nước châu Âu.
Nhưng số ca nhiễm trong ngày tại quốc gia này liên tục ở mức 4 con số kể từ đầu tháng 7.
và lần đầu tiên vượt ngưỡng 7.000 ca hồi tuần trước.
Dịch tái bùng phát mạnh trở lại tại Hàn Quốc khi chính phủ nước này bắt đầu nới lỏng các hạn chế để sống chung với đại dịch.
Quyết định nới lỏng được đưa ra sau khi Hàn Quốc đã tiêm chủng đầy đủ vaccine COVID-19.
Cho 80% dân số.
Với tình hình dịch hiện nay, chính phủ Hàn Quốc đang cân nhắc áp đặt trở lại các lệnh hạn chế.
Như giới hạn số người hội họp, khung giờ mở cửa kinh doanh.
Trước đó, giới chức y tế Hàn Quốc cũng cảnh báo giai đoạn 2 của chiến lược sống chung với đại dịch.
Có thể phải hoãn lại nếu tình hình diễn biến xấu đi.
Thêm một phát hiện mới về biến thể Omicron.
Một nghiên cứu cho thấy biến thể coronavirus mới Omicron nhờ một bước đột biến lớn.
Nên có được khả năng xâm nhập vào cơ thể của loài gặm nhấm.
Vốn là tác nhân mang bệnh dịch hạch.
Theo Sputnik, một nghiên cứu được công bố mới đây trên trang y khoa Biovix.
Cho thấy biến thể coronavirus mới Omicron nhờ một bước đột biến lớn.
Nên có được khả năng xâm nhập vào cơ thể của loài gặm nhấm.
Vốn là tác nhân mang bệnh dịch hạch.
Nghiên cứu chỉ rõ coronavirus sử dụng các protein đột biến đặc trưng.
Để liên kết với các thụ thể ACE2, một loại enzym trên màng tế bào.
Cho phép chúng xâm nhập vào tế bào.
Các nhà khoa học.
Cho biết, không giống như các hợp chất hữu cơ khác.
Omicron dường như có khả năng liên kết với ACE2 của loài gặm nhấm.
Từ trước tới nay.
Người ta cho rằng những tác nhân chính mang bệnh dịch hạch không phải là con người.
Mà là những loài gặm nhấm sống cả trong tự nhiên.
Lẫn vùng ngoại ô thành phố và những nơi tập trung đông người khác.
Theo nhiều nhà khoa học.
Trực khuẩn dịch hạch lọt vào châu Âu và Trung Đông lần đầu tiên ở thời cổ đại.
Do sự thay đổi khí hậu buộc các loài gặm nhấm sống ở vùng thảo nguyên Mông Cổ.
Và Trung Quốc phải di cư về phía Tây.
Trước thực trạng toàn cầu đang vật lộn với làn sóng COVID-19 mới.
Do biến thể Omicron và Delta gây ra.
Bà Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật thuộc chương trình y tế khẩn cấp.
Của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Đại dịch COVID-19 có thể kết thúc vào năm tới, 2022 nhờ có vaccine.
hai nghìn hai mươi hai là năm chúng ta có thể kết thúc đại dịch covid mười chín
Hiện đã có các công cụ.
chúng ta có thể khiến covid mười chín
không còn nổi tiếng
Không còn gây chết chóc nữa.
Vào tháng 10, WHO đã khởi động chiến lược phủ vaccine toàn cầu vào giữa năm 2021.
Trong đó họ vạch ra nhiều hành động nhằm đạt được tỷ lệ tiêm chủng 70%.
Ngày 14 tháng 12, Tổng Giám đốc WHO phát biểu trong một cuộc họp báo rằng.
Ngày càng có nhiều bằng chứng cho thấy vaccine hiện nay suy giảm hiệu quả trước biến thể Omicron.
Theo hãng Reuters, WHO cảnh báo biến chủng Omicron đang lây lan.
Với tốc độ nhanh chưa từng thấy và vaccine vẫn là công cụ hạn chế đáng kể nguy cơ mắc bệnh nặng và tử vong.
Về tổng thể, WHO đánh giá rủi ro từ biến thể Omicron vẫn còn rất cao.
Và cho biết cần nhiều dữ liệu để đánh giá rõ hơn về khả năng lẩn tránh miễn dịch.
Ở người đã tiêm vaccine hay từng nhiễm COVID-19 của biến thể Omicron.
Một số nhà sản xuất vaccine đã tuyên bố đang thử nghiệm điều chỉnh vaccine để chống lại biến thể mới.
Omicron lần đầu tiên được ghi nhận ở Nam Phi vào cuối tháng 11.
Tuần trước, Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa cho biết Omicron là nguyên nhân gây ra hầu hết các ca mắc mới trên cả nước.
Và quả thật, những hiệu quả của mũi tiêm thứ ba đối với biến thể Omicron đã được nhiều nước công nhận.
Cùng với những nỗ lực của các nhà sản xuất điều chế vaccine đặc trị.
Chúng ta có thể hy vọng vào một thế giới không còn lo ngại về COVID-19.
Kết quả nghiên cứu của Đại học Oxford đã chứng minh việc tiêm tăng cường mũi vaccine thứ ba.
Giúp tăng khả năng bảo vệ của vaccine trước biến chủng Omicron của COVID-19.
Theo số liệu của nghiên cứu, lượng kháng thể chống lại biến chủng Omicron.
Ở những người được tiêm hai liều vaccine AstraZeneca hoặc BioNTech Pfizer.
Có sự sụt giảm mạnh so với biến chủng Delta.
Liều vaccine tăng cường giúp tăng cường lượng kháng thể và tế bào T.
Trong trường hợp bị tái nhiễm COVID-19, người bệnh sẽ không gặp phải những triệu chứng nặng.
Và ít có nguy cơ lây truyền cho những người khác. Giáo sư Bangham tại Đại học Hoàng gia London cho biết.
Kết quả thử nghiệm liều vaccine tăng cường trong phòng thí nghiệm của hãng dược phẩm Pfizer.
Cho thấy lượng kháng thể trung hòa chống lại biến chủng Omicron của người được tiêm liều thứ ba.
Tăng 25 lần so với người được tiêm hai mũi, cung cấp mức độ bảo vệ tương đương.
So với chủng virus COVID-19 nguyên bản.
Theo dữ liệu về các trường hợp lây nhiễm biến chủng Omicron của Cơ quan An toàn Sức khỏe Anh.
Những người được tiêm tăng cường vaccine của Moderna và Pfizer.
Đạt khả năng miễn dịch từ 70 đến 75% trước biến chủng này.
Theo dữ liệu của UKS.
SA và.
Kết quả thử nghiệm do hãng dược phẩm Pfizer thực hiện trước khi xuất hiện biến chủng Omicron.
Cho thấy lượng kháng thể có sự gia tăng mạnh mẽ trong 7 ngày sau khi tiêm liều thứ ba vaccine.
Tuy nhiên, một số chuyên gia đánh giá mũi tiêm thứ ba có thể cho phản ứng miễn dịch sớm hơn thời điểm trên.
Theo ông Inglis, liều vaccine tăng cường cho bệnh ho gà bắt đầu có hiệu lực trong 48 giờ sau khi tiêm.
Tôi không nghĩ liều vaccine COVID-19 thứ ba sẽ có nhiều sự khác biệt.
Liều vaccine thứ ba sẽ nhanh chóng tạo ra kháng thể mới.
Ông English nhận định. Các nhà sản xuất đang trong quá trình điều chỉnh loại vaccine của mình để chống lại các đột biến của biến chủng Omicron.
Hãng dược phẩm Pfizer cho biết vaccine đặc trị biến chủng Omicron của công ty sẽ sẵn sàng vào tháng 3 năm 2022.
Nhờ vào khả năng thích ứng với các biến chủng virus của công nghệ mRNA.
Giáo sư Penny Ward tại Đại học King College London nhận định quyết định sử dụng các loại vaccine đặc trị biến chủng.
Sẽ phụ thuộc nhiều vào mức độ bảo vệ của các liều vaccine tăng cường.
cho các biến chủng covid mười chín
Các nhà khoa học vẫn chưa thể đưa ra nhận định về sự cần thiết của việc tiêm bổ sung vaccine COVID-19 hàng năm.
Giống như các loại vaccine phòng bệnh cúm mùa khác.
Tuy nhiên, mức độ lan rộng của COVID-19 hiện nay sẽ tạo điều kiện cho sự hình thành của các biến chủng virus có khả năng kháng vaccine mạnh hơn.
Giáo sư miễn dịch học tại Đại học Trinity ở Dublin, ông Kirsten Mills dự đoán việc tiêm bổ sung vaccine thường xuyên.
Sẽ là cần thiết trong một khoảng thời gian dài.
Dựa trên số lượng các đột biến của biến chủng Omicron.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.